Đã giúp cho ngư dân đóng tàu to hiện đại để vươn khơi bám biển dài ngày.
Thế nhưng hàng chục vỏ tàu thép của ngư dân miền Trung vừa đóng mới, di chuyển biển chuyến đầu tiên.
Đã bị hư hỏng nằm bờ, khiến cho cuộc sống của ngư dân rơi vào cảnh khó khăn.
Tỉnh Bình Định nơi có đến 18 con tàu đóng theo Nghị định 67, nhưng đưa vào sử dụng chưa đầy năm đã bị han rỉ.
Bong chóc thành từng mảng, có chiếc thì máy hỏng.
Mới nhìn không ai có thể ngờ đây là con tàu mới đóng chưa đầy năm bởi sự xuống cấp như thế này.
Vươn khơi xa bám biển.
Tuy nhiên, chưa đầy một năm thì con tàu vỏ sắt này đã bị han rỉ như thế này.
Chỉ bằng tay thường thôi thì tôi cũng có thể cậy được cả mảng sắt lên như thế này.
Thì thử hỏi giữa sóng cả biển lớn, những con tàu này liệu có an toàn?
Điều này lý giải vì sao những con tàu cả mười mấy tỷ đồng vẫn đang nằm ở bờ.
Còn ngư dân thì khắc khoải trong nỗi lo lắng vì lấy tiền đâu trả nợ ngân hàng.
Khó khăn càng trồng chất khi tàu chẳng thể ra khơi, còn ngư dân không có tiền trả nợ vay ngân hàng đóng tàu.
Đã vậy, mỗi ngày còn phải mất thêm 100.000 thuê người trong tàu.
Trong câu chuyện với phóng viên truyền hình nhân dân, ngư dân Trần Đình Sơn không giấu nổi nỗi lo lắng.
Xen lẫn sự phẫn nộ khi mà con tàu vỏ sắt của gia đình ông vừa mới hạ thủy chưa đầy năm.
Nhưng cả hai lần vươn khơi thì đều bị hỏng máy thủy, phải thuê tàu lai dắt về cảng.
Hiện nay nằm bờ đã 60 ngày rồi.
Cho nên gì nói gì làm khi đến cùng một mang một con tàu thì mục đích là vươn khơi bám biển vì kinh tế.
Mà hiện nay đã nằm bờ 2 tháng thì kinh tế không có.
Tất cả các.
Vốn trong gia đình đã cạn kiệt.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do chất liệu đóng tàu không đạt chuẩn và máy thủy không chính hãng.
Cái thép đó không đảm bảo.
Cái thứ hai là cái máy đó cũng không đảm bảo.
Thì nói khác là cái máy đó bị lập hồ sơ giả.
Và từ cái Mitsubishi là không phải là Mitsubishi thiệt.
Ngay cả cái nhà sản xuất họ cũng nói như thế.
Nên tôi cho đây là một hành vi lừa đảo.
Mà đã là một hành vi lừa đảo mà lợi dụng cái.
Cái sự ít hiểu biết của ngư dân.
Thì tôi nghĩ là tất cả các cái nhà chức trách.
Đặc biệt là các cơ quan chức năng phải vào cuộc để xử lý cái này.
Vì tôi cho là cái gây hậu quả rất là nghiêm trọng.
Không những ngư dân bị áp lực trả cho ngân hàng.
Tức là áp lực vay vốn để trả ngân hàng.
Mà ngư dân bây giờ đang thất nghiệp.
Kể cả ngư dân đòi tự tử.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đến thời điểm này.
có hai mươi một triệu người dân
trong đó có mười hai chiếc tàu đóng mới theo nghị định sáu bảy
Xảy ra sự cố không thể tiếp tục ra khơi.
Trong đó có 12 chiếc tàu do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu.
Ở địa chỉ 280 Lạch Tray, Hải Phòng đóng.
Và 5 chiếc do công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương đóng.
Giờ đây, trong thời gian đợi cơ quan chức năng điều tra làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Thì khó khăn vẫn thêm trồng chất lên cuộc sống của ngư dân.
Khi tàu vẫn nằm bờ chẳng thể ra khơi.
Thưa quý vị.
Câu chuyện tàu vỏ thép vừa đưa vào sử dụng đã hỏng gây khó khăn cho ngư dân.
Và tạo sự nghi ngờ về tính hiệu quả của chính sách hỗ trợ ngư dân bám biển.
Vì vậy, nhiều ý kiến cho rằng cần làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Thậm chí là truy cứu trách nhiệm hình sự.
Để giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với ông Vũ Văn Tám.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về vấn đề này.
Được biết vừa qua thì Bộ Nông nghiệp đã tổ chức đoàn đi kiểm tra khảo sát.
Đặc biệt là tại hai tỉnh Bình Định và Phú Yên.
Nơi mà có những con tàu vỏ sắt vừa vươn khơi đã bị hỏng.
Vậy thì qua thực tế kiểm tra thì nguyên nhân bước đầu là như thế nào?
Qua quan sát thì chúng tôi thấy rằng là.
Chủ yếu là bị rỉ sét là do cái chất lượng thép.
Nó không đúng theo cái quy chuẩn và cũng như là các cái quy định trong cái hợp đồng.
Rồi máy tàu thì.
Là theo quy định là phải máy mới nguyên chiếc và máy thủy mới.
Chứ không phải là máy bộ.
Nhưng mà đã phát hiện là một số cái máy hỏng là do.
Nó không đồng bộ và không mới hoàn toàn.
Và một số cái thiết kế cũng như là cái trang bị.
Các cái thiết bị ở trên tàu nó không đúng theo cái hợp đồng.
Một vấn đề mà ngư dân quan tâm nhất hiện nay.
Đó là hướng giải quyết những con tàu bị hỏng hiện nay sẽ được thực hiện như thế nào ạ?
Trước hết là trách nhiệm về cái việc khắc phục cái lỗi này.
Thì chủ yếu là trách nhiệm của hai cơ sở đóng tàu, đó là Nam Triệu và Đại Nguyên Dương.
Cụ thể là hai cái đơn vị này phải tập trung cùng với địa phương.
Và chủ tàu để khắc phục toàn bộ những cái lỗi mà theo cái hợp đồng.
Và theo cái kết luận của Ủy ban nhân dân tỉnh thông qua cái tổ thẩm định.
Độc lập này. Và sau khi mà khắc phục xong những cái lỗi này.
Và nếu như mà có một cái sự cam kết và Bộ Nông nghiệp thấy rằng là có đủ cái điều kiện.
Thì mới để ở trong cái danh mục các cơ sở đóng tàu đủ điều kiện, còn không là phải cho ra.
Vâng, xin cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.